Tất cả người lao động Việt Nam, dù khu vực công hay tư, đều phải nâng cao ý thức kỷ luật lao động, trang bị kiến thức pháp luật, xây dựng tác phong công nghiệp, thực hành tiết kiệm, chống tham nhũng lãng phí.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mong muốn như vậy tại buổi đối thoại với các đại biểu dự Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 diễn ra vào chiều nay.
Tại buổi đối thoại, Thủ tướng bày tỏ còn nhiều vấn đề đặt ra như nguy cơ tụt hậu về kinh tế so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Hay nỗi lo về xuống cấp đạo đức xã hội, tình trạng tham nhũng, quan liêu, xa dân, khoảng cách giàu nghèo.
Thủ tướng mong công đoàn đóng góp ý kiến để cùng phát triển đất nước.
Người cán bộ, công chức, viên chức phải quán triệt tinh thần thượng tôn pháp luật, coi sứ mệnh của mình là tham mưu giỏi, phục vụ tốt, gần gũi, gắn bó với nhân dân.
Cán bộ chúng ta là tốt, nhưng mà chúng tôi xin nói một bộ phận.

Cái chuyển biến, chuyển hóa chế độ của chúng ta, những tác động khác nhau.
Trong đó có mạng xã hội và các thế lực thù địch khác.
Chúng ta phải vững vàng, chúng ta phải có lập trường trong bối cảnh tác động rất nhiều điều thông tin của xã hội như vậy.
Thủ tướng cho rằng việc đổi mới trong toàn xã hội sẽ tạo ra năng suất lao động mới cao hơn.
Và từ đó sẽ đóng góp trực tiếp nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển bền vững đất nước.
Thủ tướng đề nghị đại hội nghiên cứu thảo luận đưa chủ đề Công đoàn Việt Nam đồng hành với chính phủ.
Nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển bền vững đất nước.
Thành một chương trình hoạt động của Công đoàn Việt Nam trong nhiệm kỳ tới.
Các cấp, các ngành phải chăm lo, bảo vệ tốt nhất người lao động.
Tôi mong muốn đề nghị công nhân viên chức lao động cả nước là cùng chung tay góp sức.
Tạo thành sức mạnh dân tộc trong việc nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển bền vững đất nước.
Chính vì vậy, mỗi đoàn viên công đoàn, người lao động phải đổi mới tư duy, nhận thức về tinh thần phụng sự.
Về khát vọng vươn lên, về lòng tự trọng, liêm chính và trung thực.
Về đạo đức công vụ, đạo đức nghề nghiệp và trách nhiệm xã hội trong quá trình lao động và hoạt động của mình.
Và tất cả người lao động Việt Nam, dù khu vực công hay tư, đều phải nâng cao ý thức.
Kỹ thuật lao động, trang bị kiến thức pháp luật, xây dựng tác phong công nghiệp.
Thực hành tiết kiệm, chống tham nhũng, biết trân trọng và tự hào về kết quả công việc.
Đàn của đại hội, chủ đề thảo luận hôm nay tiếp tục được thấm sâu.
Lan tỏa mạnh mẽ trong các cấp công đoàn, đến từng đoàn viên, công nhân lao động.
Để biến thành quyết tâm hành động.